Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Nguyễn Thị Thúy Vân.
Trú tại tỉnh Bến Tre về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Thúy Vân là Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Thừa Đức, huyện Bình Đại.
Vào năm 2022, do làm ăn thua lỗ, bà Vân đã vay hơn 4 tỷ đồng của hai người dân.
Lấy lý do là vay lãi suất cao để đáo hạn ngân hàng và sẽ trả lại trong thời hạn từ 3 ngày đến 2 tuần.
Tuy nhiên không chi trả được. Sau nhiều lần yêu cầu bà Vân trả tiền nhưng không được.
Các nạn nhân đã đến cơ quan công an tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua quá trình cơ quan công an làm việc, Nguyễn Thị Thúy Vân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá sới gà ăn tiền, bắt giữ 142 đối tượng đang đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Bốn đối tượng cầm đầu đứng ra tổ chức sới bạc dưới hình thức đá gà này là Nguyễn Văn Tiến.
Nguyễn Trí Thành, Đỗ Đức Thiện và Nguyễn Đình Tú.
Có thời điểm số lượng các đối tượng tham gia đánh bạc tại sới gà này lên tới hàng trăm người.
Trung bình mỗi người đến chơi sẽ bị thu 150.000 đồng một người và số tiền thắng cược.
Sẽ được chủ sới chuyển qua tài khoản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ Trần Văn Trung.
Trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào ngày 30 tháng 8 năm 1998, Trần Văn Trung và Nguyễn Văn Hùng đang trên đường vận chuyển 9,5 kg ma túy.
Thì bị lực lượng công an phát hiện. Hùng bị bắt giữ, còn Trung đã trốn thoát khỏi hiện trường và bị truy nã.
Cho đến tháng 6 năm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An xác định được.
Trung hiện đã thay đổi tên gọi và cư trú tại thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương.
Nên đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ bắt giữ thành công Trần Văn Trung sau hơn 25 năm lẩn trốn.
Một đường dây chuyên tổ chức sản xuất buôn bán thuốc tân dược giả quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá. Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh bắt quả tang Quách Ngọc Giao.
Đang vận chuyển 300 hộp thuốc tân dược Fugaca đi giao cho khách. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Giao.
Kho chứa hàng và 19 điểm sản xuất tiêu thụ thuốc tân dược giả tại thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Long An và tỉnh Tiền Giang.
Công an phát hiện số lượng lớn thuốc tân dược giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Các đối tượng khai nhận đã mua nguyên liệu thuốc từ các công ty dược Việt Nam sản xuất.
Sau đó về thay đổi bao bì, tem, nhãn thuốc thành các loại thuốc ngoại nhập để bán ra thị trường với giá cao.
Tổng trị giá tăng vật thu giữ được ước tính hàng chục tỷ đồng.
Một hộ kinh doanh có địa chỉ tại số 88 đường Trần Thị Nhượng, phường 4, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp kiểm tra và tạm giữ khoảng 30 tấn quần áo may sẵn, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cơ sở kinh doanh này do Phạm Thị Lan làm chủ.
Qua kiểm tra thực tế, chủ cơ sở không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Lực lượng công an đã lập biên bản và tạm giữ tất cả số hàng hóa để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt tạm giam Nguyễn Tường Khoa sinh năm 1990.
Nguyên phó phòng tín dụng chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB tại tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vị trí công tác với thủ đoạn gian dối.
Khoa đã huy động tiền của nhiều người.
Lý do đưa ra là để đáo hạn ngân hàng nhưng thực chất không phải như vậy.
Sau khi mất khả năng thanh toán, những người cho đối tượng này vay mượn tiền.
Đã có đơn tố cáo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đến nay, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Tường Khoa đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều người với tổng số tiền trên 3,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số bị hại khác làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Bị Nguyễn Tường Khoa chiếm đoạt của họ khoảng 5 tỷ đồng.
Nội dung này đang được cơ quan điều tra xác minh làm rõ.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Thúy Vân.
Trú tại tỉnh Bến Tre về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Thúy Vân là Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, nhiệm kỳ 2021-2026. Vào năm ngoái, do làm ăn thua lỗ, bà Vân đã đưa ra thông tin cần vay.
nguyễn thúy vân là chủ tịch hội liên hiệp phụ nữ xã thửa đức

Sau đó vượt biên theo đường tiểu ngạch để trốn sang nước ngoài.
Sau thời gian thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã lần lượt bắt giữ hai đối tượng Hồ Ngọc Sao, Nguyễn Văn Thế.
Tăng vật thu giữ một con dao là hung khí gây án, một xe mô tô và một số tăng vật khác liên quan đến chuyên án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 12 tháng 7, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức gặp mặt nhân kỷ niệm 77 năm.
Ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Đến dự có nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì buổi gặp mặt.
Trải qua 77 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành, lực lượng an ninh công an tp Hcm.
Ngày càng phát triển theo hướng tinh nhuệ, chính quy và hiện đại, đã xây dựng cơ chế hiệp đồng tác chiến.
Phối hợp linh hoạt với các lực lượng trong và ngoài ngành, thực hiện hiệu quả công tác bảo vệ an ninh.
Trên các lĩnh vực, góp phần tích cực trong giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn thành phố.
Thời gian tới, nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội đặt ra hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng an ninh công an tp Hcm tiếp tục không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện và kiên quyết ngăn chặn.
Đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các hệ, loại đối tượng.
Lập nhiều chiến công, thành tích to lớn hơn nữa, đóng góp xứng đáng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội của thành phố.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục xét hỏi 54 bị cáo trong vụ án.
Chuyến bay giải cứu và trước bục khai báo, bị cáo Hoàng Diệu Mơ, tổng giám đốc công ty An Bình.
Thừa nhận hành vi đưa hối lộ 34,6 tỷ đồng cho các cán bộ lãnh đạo như cáo trạng xác định.
Bị cáo Mơ đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo lý do phải đưa tiền hối lộ vì muốn được cấp phép.
Các chuyến bay. Cũng chính vì đưa tiền hối lộ nên công ty của bị cáo Mơ đã được cấp phép 66 chuyến bay.
Trong giai đoạn 2020-2021. Theo lời khai của bị cáo Mơ, bị cáo đã đồng ý phương án chi 150 triệu đồng.
Một chuyến bay cho các đơn vị liên quan. Vì thế bị cáo Mơ đã đưa cho bị cáo Phạm Trung Kiên.
Khi đó là thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và bị cáo Vũ Anh Tuấn.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh mỗi người hơn 5,1 tỷ đồng. Tại Bộ Ngoại giao, bị cáo Mơ khai hối lộ.
Cho nhiều người ở Bộ Ngoại giao. Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án cựu Thứ trưởng Tô Anh Dũng.
Đã nhận hối lộ tổng cộng 37 lần từ nhiều người với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng trong giai đoạn hai nghìn.
Với vai trò của bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Bị cáo Mơ khai, bị cáo được bị cáo Tô Anh Dũng giới thiệu gặp và đến đặt vấn đề.
Để được bị cáo Lan giúp đỡ. Trong quá trình giải quyết cấp phép 66 chuyến bay.
Bị cáo Lan đã nhận hối lộ của bị cáo Mơ 11 lần với tổng số tiền 13,2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt tạm giam Nguyễn Tường Khoa, nguyên phó phòng tín dụng.
Chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB tại Lâm Đồng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vị trí công tác với thủ đoạn.

Đã huy động tiền của nhiều người, lý do đưa ra để đáo hạn ngân hàng.
Nhưng thực chất không phải như vậy. Sau khi mất khả năng thanh toán, những người đã cho đối tượng này.
Vay mượn tiền đã có đơn tố cáo tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đến nay, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Tường Khoa đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều người với tổng số tiền trên 3,3 tỷ đồng. Ngoài ra, một số bị hại khác làm đơn tố cáo.
Đến cơ quan công an bị Nguyễn Tường Khoa chiếm đoạt của họ khoảng 5 tỷ đồng.
Nội dung này đang được cơ quan điều tra xác minh làm rõ, vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng điều tra và mở rộng.
Công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện và bắt quả tang tại kho hàng vật liệu xây dựng.
Học Tuyến ở xã Khánh Thành, huyện Yên Khánh có ba người đang có hành vi sang chiết ga trái phép.
Ba người gồm Phạm Văn Hoán sinh năm 1983, quê ở tỉnh Hải Dương, Đỗ Xuân Nam sinh năm 2000.
Và Trịnh Duy Phương sinh năm 2005, trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Vật chứng thu giữ gồm hai máy sang chiết ga, 32 bình ga loại 12 kg, 103 bình ga loại 45 kg.
Vỏ bình ga và 5.300 chiếc màng co niêm van ga các loại.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã tổ chức mua bình ga loại 45 kg của một hãng kinh doanh ga tại tỉnh Hưng Yên.
Sau đó đi thu mua các loại vỏ, bình ga của các hãng khác nhau rồi sang chiết vào để bán ra thị trường.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì một số đối tượng lợi dụng công nghệ deepfake thực hiện các cuộc gọi video.
Với hình ảnh khuôn mặt giả mạo để thực hiện hành vi lừa đảo.
Do đó thì Bộ Công an đã có khuyến cáo tới người dân những thông tin.
Để có thể nhận diện và phòng ngừa đối với loại tội phạm này.
Cụ thể, dấu hiệu nhận biết của chiêu trò lừa đảo này là thời gian gọi thường rất ngắn.
Chỉ vài giây, khuôn mặt thiếu tính cảm xúc và khá trơ khi nói.
Hoặc tư thế trông lúng túng, không tự nhiên, hoặc hướng đầu và cơ thể trong video không nhất quán với nhau.
Màu da của nhân vật trong video bất thường, ánh sáng kỳ lạ và bóng đổ không đúng vị trí khiến cho video trông giả tạo và không tự nhiên.
Âm thanh trong video sẽ không đồng nhất với hình ảnh, có nhiều tiếng ồn bị lạc vào clip hoặc clip không có âm thanh.
Ngắt giữa chừng bảo là mất sóng, sóng yếu.
Yêu cầu chuyển tiền mà tài khoản chuyển tiền không phải của người đang thực hiện cuộc gọi.
Bộ Công an đề nghị người dân nếu nhận được một cuộc gọi yêu cầu chuyển tiền gấp.
Trước tiên, hãy bình tĩnh và xác minh thông tin, kiểm tra kỹ số tài khoản được yêu cầu chuyển tiền.
Nếu là tài khoản lạ, tốt nhất không nên giao dịch.
Nếu cuộc gọi từ người tự xưng là đại diện cho ngân hàng, hãy gác máy và gọi trực tiếp cho ngân hàng để xác nhận.
Các cuộc gọi hay video có chất lượng kém, chập chờn cũng là một yếu tố để nghi ngờ người gọi cũng như tính xác thực của cuộc gọi.
Sáng nay, Bộ Công Thương tổ chức công bố toàn văn kết luận thanh tra chuyên ngành đột xuất về quản lý và điều hành cung cấp điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Trong gần một tháng làm việc, đoàn thanh tra đã hoàn thành các nội dung theo đề cương và đã có báo cáo Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Kết luận thanh tra đã chỉ ra những tồn tại hạn chế, khuyết điểm, vi phạm trong công tác chỉ đạo điều hành cung cấp điện giai đoạn 2021-2023 của EVN và các đơn vị có liên quan.
Gồm chậm đầu tư, hoàn thành nguồn và lưới điện, chậm khắc phục sự cố tổ máy của một số nhà máy nhiệt điện làm giảm khả năng cung cấp điện, không chấp hành nghiêm chỉ thị số 29 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Các quyết định, chỉ thị, văn bản chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công Thương về kế hoạch cung ứng điện, biểu đồ cung cấp nhiên liệu cho sản xuất điện, làm bị động trong việc chuẩn bị nguồn điện, giảm dự phòng an ninh năng lượng.
Điều độ vận hành hệ thống điện mất cân đối trong huy động các loại hình nguồn điện trong nhiều thời điểm, vi phạm trong chỉ đạo điều hành, lập dịch, điều độ vận hành hệ thống điện quốc gia mùa khô năm 2023 để gián đoạn cung ứng điện trên diện rộng.
Đặc biệt khu vực miền Bắc từ nửa cuối tháng 5 đến trung tuần tháng 6 năm 2023, cắt điện đột ngột, không báo trước, gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng đến đời sống của người dân, hoạt động sản xuất kinh doanh và môi trường thu hút đầu tư.
Từ những tồn tại và hạn chế khuyết điểm vi phạm nêu trên, Bộ Công Thương yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản và các đơn vị có liên quan.
Nghiêm túc thực hiện các biện pháp trong quản lý và điều hành cung cấp điện nêu tại kết luận thanh tra, chủ động khắc phục các tồn tại, hạn chế kịp thời, không để tình trạng thiếu điện, tiết giảm điện trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các bộ Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, Tư pháp, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không lấy ý kiến dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 17 2000.
Mười chín về khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Theo dự thảo, với đường bay dưới 500 km, giá dịch vụ vận chuyển được giữ nguyên theo thông tư 17. Cụ thể, nhóm đường bay phát triển kinh tế xã hội vẫn có mức giá tối đa là 1,6 triệu đồng một vé một chiều.
Nhóm đường bay khác dưới 500 km có mức giá tối đa là 1,7 triệu đồng một vé một chiều.
với các đường bay từ năm trăm linh km đến dưới tám trăm năm mươi km nhóm đường bay phát triển kinh tế xã hội vẫn có mức giá tối đa là một sáu triệu đồng một vé một triệu
Mức giá tối đa đề xuất là 2,25 triệu đồng một vé một chiều.
Đường bay từ 850 km đến dưới 1.000 km, mức giá tối đa đề xuất là 2,89 triệu đồng một vé, cao hơn 100.000 đồng so với quy định hiện hành.
Ở khoảng cách đường bay từ 1.000 km đến dưới 1.280 km, dự thảo mới đề xuất mức giá tối đa là 3,4 triệu đồng, cao hơn 200.000 đồng so với quy định hiện hành.
Cuối cùng, mức giá 4 triệu đồng được đề xuất cho khoảng cách đường bay từ 1.280 km trở lên.
Con số này cao hơn quy định hiện hành 250.000 đồng.
Mức tối đa giá dịch vụ đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay, trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ doanh nghiệp cung ứng dịch vụ nhà ga hành khách cũng như dịch vụ đảm bảo an ninh như giá phục vụ hành khách, giá đảm bảo an ninh hành lý.
Cập nhật biểu lãi suất huy động đến ngày 11 tháng 7, một số ngân hàng đã hạ tiếp lãi suất thêm 0,2 đến 0,3% một năm đối với nhiều kỳ hạn.
Cụ thể, tính từ đầu tháng 7, 14 ngân hàng giảm lãi suất huy động bao gồm TP Bank, AB Bank, Sài Gòn Bank, SHB, Nam Á Bank, Exim Bank, LP Bank, VP Bank, OCB, Bắc Á Bank, BV Bank, Việt Bank, Ocean Bank và MSB.
Tại bốn ngân hàng thương mại nhà nước gồm Agribank, BIDV, Vietinbank và Vietcombank, lãi suất tiết kiệm cao nhất chỉ 6,3% một năm.
Cũng trong 6 tháng qua, Ngân hàng Nhà nước đã liên tục có.
Bốn đợt giảm lãi suất điều hành nhằm hỗ trợ người dân doanh nghiệp tiếp cận vốn, kích cầu sản xuất kinh doanh.
Do đó thì lãi suất huy động cũng liên tiếp hạ nhiệt so với giai đoạn nóng hồi cuối năm 2022 và đầu năm nay.
Mặc dù lãi suất liên tục giảm nhưng dòng tiền từ dân cư gửi vào ngân hàng vẫn giữ đà tăng trưởng.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, đến cuối tháng 4 năm 2023, tiền gửi của người dân vào hệ thống ngân hàng đạt 6,33 triệu tỷ đồng, tăng 7,96% so với cuối năm 2022.
Đây là mức tăng cao nhất kể từ trước tới nay.
Từ ngày 1 tháng 7, lương cơ sở được điều chỉnh từ mức 1,49 triệu lên 1,8 triệu đồng và mức tăng này cao nhất trong 12 lần điều chỉnh lương cơ sở.
Sau nhiều năm chờ đợi và những khó khăn do dịch bệnh COVID-19 mang lại, việc tăng lương cơ sở lần này không chỉ giúp cải thiện, nâng cao đời sống cho cán bộ công chức, viên chức.
Mà còn mang lại niềm vui, động lực lớn cho cả người lao động khi nhiều khoản phụ cấp.
Theo bảo hiểm xã hội cũng tăng theo, mà người lao động cũng là đối tượng thụ hưởng.
Là một cán bộ phường làm trong lĩnh vực hộ tịch tư pháp, chị Ngôn đã rất phấn khởi khi được tăng lương lần này sau bao mong mỏi trong khó khăn của cuộc sống.
Vui nhất là đối với cán bộ công chức mà lương mà tăng lên một mức 1,8 triệu như vậy thì em nghĩ rằng là tất cả mọi người, cán bộ công chức như tụi em á, ai cũng cảm thấy rất là vui.
Cảm thấy công việc nó được tăng lên như vậy cũng cảm thấy.
Nó giảm được cái chi tiêu lo trong gia đình.
Những người lao động như chúng em thì cũng rất là mong, bởi vì cái chính sách tăng lương này cũng ảnh hưởng đến rất là nhiều đến kinh tế.
Cũng như từng gia đình chúng em, nên là nhiều khi là bây giờ có tăng lương thì mới có thêm thu nhập và sẽ có nhiều quyết định để mình đưa ra.
Theo Bộ Nội vụ, việc tăng lương cơ sở là rất ý nghĩa và cần thiết trong thời điểm này.
Để kịp thời hỗ trợ người lao động yên tâm làm việc sau đại dịch Covid-19.
Phù hợp với nguyện vọng của người dân và tình hình kinh tế.
Xã hội đất nước. Đây cũng là giải pháp nhằm đảm bảo thu nhập cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Góp phần giải quyết, khắc phục tình trạng cán bộ, công chức, viên chức xin nghỉ việc, chuyển việc, chảy máu chất xám trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để việc tăng lương góp phần nâng cao đời sống.
Khuyến khích người lao động hăng say công tác thì cần tính tới các giải pháp đồng bộ hơn nữa.
Các quan chức năng cần thanh tra và kiểm tra kỹ, chặt chẽ tất cả những cái cơ sở mà có dấu hiệu của cái việc mà đầu cơ hoặc là chặt chém sau khi mà tăng lương này.
Thực hiện những cái nguyên tắc về quản lý nhà nước bao gồm là kê giá, công khai giá và thực hiện những cái hoạt động về giải trình giá khác.
Từ đó nó tránh các trường hợp mà lạm dụng cho các đơn vị cơ sở mà gắn với cái việc mà tăng giá của tăng lương của nhà nước trong thời gian gần đây.
Hiện nay Quốc hội đã thông qua luật giá sửa đổi, trong đó có các giải pháp kiểm soát giá thông qua quy định giá đối với các mặt hàng thiết yếu, kê khai giá.
Do đó, việc tăng lương sẽ kéo theo giá cả hàng hóa tăng lên nhưng sẽ không có sự tăng lên một cách đột biến.
Chính vì vậy, người lao động thực sự được yên tâm phần nào.